Tối nay, theo bản tin của Bộ Y tế, Việt Nam có thêm 504 ca mắc covid.
mười chín, trong đó có 4 ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Thành phố Hồ Chí Minh vẫn nhiều nhất với 271 ca, Đồng Tháp 99, Bình Dương 92, Phú Yên 16.
Long An 8, Nghệ An 3, các tỉnh Bắc Giang, Bắc Ninh, Hà Nội, Trà Vinh.
Mỗi tỉnh 2, Lạng Sơn, Hưng Yên, An Giang, mỗi tỉnh là.
Trong đó 462 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
Như vậy là tổng số ca mắc COVID-19 trong ngày hôm nay là 1.029 ca.